Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp thứ.
Trước đó, kỳ họp này đã diễn ra từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung về kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Và các cá nhân liên quan về các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 35 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Huỳnh Quang Hải, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Thái Nguyên, Cà Mau.
Kết quả giám sát đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.